Chỉ là những lao động phổ thông, nhưng nhiều người dân ở vùng cao tỉnh Lào Cai được chào mời sang làm việc tại Campuchia với mức lương hàng chục triệu đồng.
Thực tế, đây chỉ là chiêu trò của những kẻ lừa đảo, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân nhằm mục đích cuối cùng là ép buộc người nhà của họ nộp tiền để chuộc người về.
Tin vào lời hứa hẹn của các đối tượng mới quen trên mạng xã hội, thanh niên này đã vượt cả nghìn cây số sang Campuchia với hy vọng đổi đời.
Nhưng việc nhẹ lương cao như lời hứa, thực tế lại là đi dụ dỗ người khác tham gia đánh bạc.
Dù biết bản thân bị sập bẫy lừa đảo nhưng muốn xin nghỉ việc cũng không hề dễ dàng.
Ngoài những trận đòn roi, các đối tượng này còn bắt nạn nhân gọi điện về cho người nhà, chuyển tiền sang mới thả người. Lúc người ta tư vấn cho mình sang đấy làm là chỉ là bấm máy tính xong, chỉ bấm máy tính chơi game các kiểu thôi, sang bên đấy thì mình mới biết là chỉ là người lừa mình, lừa vào người khác vào chơi game.
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa bàn được ghi nhận có nhiều nạn nhân bị lừa đảo nhất.
Theo lãnh đạo xã thì đã có 85 người bị lừa sang Campuchia.
Hầu hết những người này còn trẻ, thậm chí rất trẻ nên dễ bị các đối tượng lừa đảo lôi kéo.
Thực tế là công dân đi làm thuê thì cũng không báo cho gia đình.
Cũng không báo cho gia đình và tự ý đi sang, sau khi sang Campuchia thì mới liên lạc với gia đình.
Thì gia đình mới biết được rằng là đi làm thuê ở Campuchia.
Thứ hai là công dân không đi không theo đường chính ngạch và không đăng ký.
Do vậy là cũng rất khó khăn trong công tác quản lý của công an xã.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai.
Đến nay có khoảng 200 người.
Trên địa bàn, chủ yếu là ở vùng sâu vùng xa, bị lừa sang Campuchia.
Họ được lập một tài khoản trên mạng xã hội để tiếp tục lừa người khác ở Việt Nam tham gia đánh bạc.
Phải làm việc 12 tiếng mỗi ngày.
Nếu không đạt được số người tham gia, họ sẽ bị cộng dồn vào các tháng tiếp theo.
Nếu không chịu nổi áp lực, muốn bỏ việc thì phải gọi người nhà gửi tiền sang để về.
Với người lao động thì chúng tôi cũng khuyên là hết sức cảnh giác.
Và không nghe theo các cái.
Chiêu trò dụ dỗ và đăng tải ở trên các cái mạng xã hội.
Khi có nhu cầu tìm việc làm và đặc biệt là muốn đi làm việc ra nước ngoài.
Thì cần phải tìm đến các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị mà được cấp phép.
Về cái đưa người lao động đi xuất khẩu.
Không có tiền hoặc không muốn người nhà biết nên còn rất nhiều người mắc kẹt tại Campuchia.
Thời gian càng kéo dài, đồng nghĩa tiền chuộc sau này sẽ càng cao.
Để tránh bị lừa đảo, người dân nên cẩn trọng trước các thông tin tuyển dụng.
Và tìm kiếm việc làm tại các trung tâm uy tín thuộc quản lý của nhà nước, tránh tiền mất tật mang.